Tử vong do hội chứng hô hấp vùng Trung Đông MERS, nâng tổng số người chết do dịch bệnh này lên con số 15 kể từ khi bùng phát vào ngày 20 tháng 5. Ngoài ra, sáng cùng ngày Hàn Quốc đã ghi nhận thêm 7 trường hợp nhiễm MERS, nâng tổng số người nhiễm lên thành 145 người. Nạn nhân mới nhất là một người đàn ông 61 tuổi tử vong khi đang được điều trị tại một bệnh viện ở thành phố cảng Busan, miền Nam Hàn Quốc. Ông được cho là đã nhiễm bệnh sau khi tới thăm một người họ hàng tại trung tâm y tế Samsung ở Seoul và người họ hàng này đã ở chung một khoa trong bệnh viện với một bệnh nhân MERS lúc. Theo AFP, diễn biến của dịch buộc một trong nhiều bệnh viện lớn nhất của Hàn Quốc phải tạm ngừng hầu hết các dịch vụ khám chữa bệnh. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.